Thủ tướng đánh giá cao quan điểm EU về Biển Đông, ủng hộ an toàn, an ninh, tự do hàng không.
Hàng hải tại Biển Đông, tuân thủ luật pháp quốc tế.
Năm 2020, Việt Nam sẽ đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng tin tưởng hợp tác Việt Nam EU sẽ ngày càng tốt đẹp.
Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ của đại sứ.
Kim ngạch thương mại song phương sẽ không thấp hơn 50 tỷ đô la Mỹ, đầu tư giao lưu giữa hai bên gia tăng.
Thủ tướng chúc mừng đại sứ có nhiệm kỳ thành công ở Việt Nam.
Luôn là người bạn tốt, hợp tác chặt chẽ với phía Việt Nam.
Đại sứ bày tỏ vinh dự nhận nhiệm vụ tại Việt Nam, đất nước ông rất yêu mến.
Cho rằng quan hệ Việt Nam EU đang ở giai đoạn hết sức tốt đẹp.
Tuy nhiên, theo ông đây cũng là thách thức đối với mình.
Nhất là việc thực thi các thỏa thuận hiệp định mà hai bên đã đạt được.
Về vấn đề Biển Đông, đại sứ khẳng định EU luôn ủng hộ quan điểm của Việt Nam.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trật tự dựa trên luật lệ.